Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai thông tin vào chiều tối ngày 19 tháng 5, khắp các tỉnh Bắc Bộ đã xảy ra mưa dông kèm theo sấm sét. Mưa dông xối xả vào cuối giờ chiều đã khiến cho nhiều người đi đường không kịp trở tay. Đáng nói trong trận mưa dông này đã làm 3 người thiệt mạng do sét đánh. Có thể thấy dông sét là một hiện tượng thời tiết.

Điện thế bước. Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu chia sẻ về các nguyên tắc phòng sét đánh như sau. Khi làm ở khu vực nào đó, để ý trước các nơi có thể trú mưa và tránh sét an toàn. Phải tính được thời gian từ chỗ làm việc đến nơi an toàn.
Thường thì cơn rông kéo dài đến rất nhanh trong vòng 15 phút và di chuyển với vận tốc 40 km trên giờ.
Khi đang ở nơi không an toàn thì cần phải để ý đến các dấu hiệu của rông như mây đen, không khí lạnh, gió.
Khi sét xảy ra, thoạt tiên ta thấy tia chớp lóe lên và sau đó là có tiếng sấm kèm theo.
Nếu bạn tính được khoảng thời gian từ lúc tia chớp lóe lên và lúc nghe thấy tiếng sấm.
Thì có thể xác định được khoảng cách tới nơi xét xảy ra.
Chia số giây cho 3 ta được khoảng cách đến tia sét.
Ví dụ đếm được 3 giây thì xét cách vị trí đứng là 3 chia 3 bằng 1 km.
Nên nhớ rằng nếu như khoảng thời gian bạn đếm được từ khi thấy chớp và nghe tiếng sấm nhỏ hơn 30 giây.
Thì bạn đã nằm trong tầm ngắm của tia sét rồi và phải cẩn thận.
Nếu thời gian này nhỏ hơn 20 giây thì phải di chuyển ngay đến nơi an toàn hơn.
Khi nghe thấy tiếng sấm đầu tiên, bất kể là gì, cũng cần phải thấy nguy hiểm đã đến.
Xét có thể đánh cách xa nơi có mưa tới 15-20 km.
Khi trời sắp xảy ra rông thì biện pháp tránh xét tốt nhất là nên về nhà.
Chỗ an toàn để tránh sét là tòa nhà hay công sở có lắp đặt hệ thống chống sét.
Khi ở trong nhà thì nên đứng xa cửa sổ, cửa ra vào, các đồ dùng điện.
Tránh các chỗ ẩm ướt như buồng tắm, bể nước, vòi nước.
Không nên dùng điện thoại trừ trường hợp rất cần thiết.
Nên rút phích cắm các thiết bị điện trước lúc có mưa rông.
Với các đường dây điện thoại hay dây điện vì nối với lưới bên ngoài nên rất có thể bị ảnh hưởng sét đánh lan truyền.
Nên tránh xa các dây này và các vật dùng điện với khoảng cách ít nhất là 1 mét.
Vô tuyến nối với dây anten để ngoài trời cũng rất cần rút ra khi có rông.
Trong trường hợp không kịp chạy tìm nơi ẩn náu an toàn.
Tuyệt đối không dùng cây cối làm chỗ trú mưa, tránh các khu vực cao hơn xung quanh.
Tránh xa các vật dụng kim loại như xe đạp, máy, hàng rào sắt.
Tìm chỗ khô ráo.
Nếu xung quanh có cây cao hơn thì nên tìm chỗ thấp, tìm vị trí cây thấp.
Người ở vị trí càng thấp càng tốt, tay ôm cổ.
Phần tiếp xúc của người với mặt đất là ít nhất.
Nhón chân, không được nằm xuống đất.
Đứng xa các vật cao, ra ngay khỏi những nơi chứa nước như bãi biển, ao, hồ mương.
Các vùng đỉnh núi hay sườn núi nhô cao cũng rất nguy hiểm.
Nếu ở trong rừng thì tìm những nơi cây thấp hơn và thưa để tránh.
Không đứng thành nhóm người gần nhau.
Nếu như bạn cảm thấy tóc bị dựng lên như cảm giác điện khi sờ tay trước mặt TV.
Thì điều đó có nghĩa là có thể bị sét đánh bất cứ lúc nào.
Lập tức cúi ngồi xuống và lấy tay che tai, không nằm xuống đất hay đặt tay lên đất.
Đối với các vật có bề mặt kim loại như xe buýt, tàu hỏa, ô tô.
Nếu không thò người ra ngoài và không chạm đến vỏ bọc thì ở những chỗ này là an toàn.
Ngược lại, đối với các ô tô, tàu thủy để hở hay không có vỏ bọc kim loại thì lại nguy hiểm.
Sau khi nghe thấy tiếng sét 30 phút thì có thể trở lại làm việc bình thường. Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới, giới chức Trung Quốc cho biết mưa lớn đã trút xuống một số thành phố tại khu vực tự trị.

Trấn Long Môn Cảng của thành phố Khâm Châu ghi nhận lượng mưa là 189,6 mm trong một giờ.
Vượt lượng mưa theo giờ cao kỷ lục của Quảng Tây.
Cơ quan khí tượng địa phương ở Quảng Tây đã đưa ra cảnh báo đỏ.
Về lượng mưa rất lớn vào dạng sáng 19 tháng 5.
Nhiều người dân và phương tiện mắc kẹt do nước ngập sâu đến thắt lưng ở thủ phủ Nam Ninh.
Đến chiều 19 tháng 5, mưa lớn buộc khoảng 280 người ở Nam Ninh phải sơ tán.
Chính quyền địa phương đã cử gần 3.000 nhân viên ứng phó khẩn cấp.
Gần 570 phương tiện và 105 máy bơm để chống lũ và cứu trợ thiên tai.
Theo công ty đường sắt Nam Ninh, hơn 30 chuyến tàu chở khách tạm dừng hoạt động.
Từ ngày 18 tháng 5 đến sáng 20 tháng 5 do mưa lớn.
Dự báo mưa lớn sẽ trút xuống các khu vực phía đông và ven biển.
Của khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây trong 24 giờ tới.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong đêm nay.
Và sáng ngày mai ngày 21 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội chiều tối và đêm có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Gió Đông Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, chiều tối và đêm có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, hôm nay nhiều mây, ngày có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Riêng vùng ven biển gió Đông Bắc đến Bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, đêm mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, chiều tối mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to.
Trong đó Thanh Hóa và Nghệ An, đêm và sáng mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác rông, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, đêm mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối và tối mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Tây Nguyên đêm mưa rào kèm dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối mưa rào kèm dông rải rác.
cục bộ mưa to, nhiệt độ từ 21 đến 30 độ C.
Nam Bộ mưa rào kèm theo dông vài nơi, ngày nắng, chiều tối mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ C.